Không biết quý vị có còn nhớ thông tin về hai anh em ruột tử vong sau khi chơi đùa tại con kênh gần nhà hay không?
Ngày 12 tháng 5, chúng tôi tiếp tục ghi nhận một trường hợp tử vong của một bé gái 2 tuổi ngã xuống kênh khi chơi cùng anh trai.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày 11 tháng 5, chị DTH, 27 tuổi, ngụ khóm 7, phường 7, thành phố Cà Mau.
Sau khi đưa hai con là cháu DNTB 4 tuổi và DNTMK 2 tuổi đi chơi về thì chuẩn bị cơm cho con ăn.
Chuẩn bị cơm xong, chị H không thấy hai con nên đi tìm. Khi đến bãi vật liệu xây dựng gần nhà phát hiện cháu B nằm dưới kênh sáng Bạc Liêu.
Chị H lập tức lao xuống cứu cháu B lên và đưa đến Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau để cấp cứu.
Riêng cháu K không tìm thấy. Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng của phường đã kết hợp với phòng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, đội nghiệp vụ tìm kiếm.
Đến 7 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 5, lực lượng chức năng tìm thấy bé Ca té xuống kênh khi chơi cùng anh trai cách vị trí xảy ra tai nạn hơn 2 km.
Hiện tại, gia đình đã nhận cháu về và an táng theo phong tục địa phương.
Sự cố trượt chân hay té ngã khi chơi gần con kênh đã cướp đi sinh mạng của ba đứa trẻ chỉ trong vài ngày.
Sự việc này cũng cho thấy cha mẹ còn chủ quan khi cho các con tự chơi đùa với nhau.
Nhất là các gia đình sinh sống ở vùng sông nước.
Từ những sự việc thương tâm trên, các bậc phụ huynh nên để tâm đến các con hơn và đảm bảo an toàn khi các bé chơi đùa.
Đồng thời có thể cho các bé học bơi nâng cao kỹ năng mềm.